Tại bệnh viện Đà Nẵng, chốt kiểm tra sàng lọc được đặt tại cổng ra vào.
Bệnh viện bố trí nhân viên y tế làm việc theo ca kíp, ứng trực liên tục 24/7.
Tại đây người bệnh, người nhà bệnh nhân và tất cả khách đến làm việc tại bệnh viện.
Đều bắt buộc khai báo y tế, đo thân nhiệt và rửa tay sát khuẩn.
Những người có yếu tố nghi ngờ sẽ được hướng dẫn về phòng khám cách ly riêng.
Để kiểm tra và tư vấn tùy theo trường hợp cụ thể.
Thông qua quy trình chặt chẽ này, đã có những trường hợp mắc Covid-19 được phát hiện.
được phát hiện và xử lý kịp thời
Cùng với việc nâng cao chất lượng khám sàng lọc, các bệnh viện, cơ sở y tế.
Trên địa bàn thành phố Đà Nẵng cũng đã siết chặt thực hiện nghiêm các giải pháp đồng bộ.
Trong công tác phòng chống dịch Covid-19, phát hiện ngăn chặn sớm các ca nhiễm.
Trong cộng đồng, từ đó kiểm soát nguồn lây.
Đây là một trong những mấu chốt quan trọng của phòng chống dịch bệnh.
Trước tình hình diễn biến phức tạp như hiện nay.
Các số báo ra sáng nay có những thông tin gì nổi bật?
Xin mời quý vị cùng điểm báo với biên tập viên Nam Hà.
Vâng, cảm ơn biên tập viên Minh Phương.
Thưa quý vị và các bạn, trước những diễn biến của dịch thì thành phố Hà Nội.
Đã tiếp tục siết chặt các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Chủ tịch UBND tp cho biết bất kỳ đơn vị cơ quan nào vi phạm.
Về việc giãn cách xã hội, kể cả là của cơ quan, đơn vị hay tập đoàn.
Thuộc khối trung ương đều sẽ phải xử lý nghiêm.
Báo Công an Nhân dân có bài viết phản ánh về vấn đề này. Diễn biến dịch bệnh tại Hà Nội một vài ngày gần đây có chiều hướng phức tạp, vậy nên đơn vị, cơ quan nào vi phạm về giãn cách xã hội, kể cả của cơ quan, đơn vị, tập đoàn khối trung ương đều phải xử lý nghiêm. Lãnh đạo thành phố sẽ chịu trách nhiệm, các quận huyện phải làm triệt để, kiểm tra cụ thể danh sách đi làm, cơ cấu trực ra sao. Chủ tịch UBND thành phố cũng chỉ đạo các đơn vị liên quan điều chỉnh các chốt chặn theo hướng kiểm soát chặt ở các thôn xóm, khu dân cư.
Nới ở các trục xuyên tâm, tăng cường kiểm tra các đơn vị cơ quan.
Trên các trục giao thông chính, đồng thời nhấn mạnh tính tác chiến.
Và phần việc cụ thể phải hối hả hơn nữa và yêu cầu rõ việc hiệp đồng.
Giữa các lực lượng phải nhanh hơn và trơn tru hơn.
Những trường hợp tài xế xe tải lợi dụng việc được cấp giấy thông hành.
Vận tải hàng hóa để chở người trái phép xảy ra trong thời gian gần đây.
Đang đặt ra yêu cầu phải siết chặt công tác quản lý đối với luồng xanh.
Qua đó mới có thể đảm bảo tuyệt đối an toàn phòng chống dịch COVID-19.
Về vấn đề này, báo Kinh tế và Đô thị có bài viết với nhan đề.
Đó là siết lại luồng xanh vận tải hàng hóa.
Trao đổi với phóng viên Kinh tế và Đô thị, Phó giáo sư tiến sĩ Bùi Thị An.
Đại biểu Quốc hội khóa 13 nhận định những sai phạm trong đội ngũ tài xế.
Bị phát hiện trong thời gian qua có nguyên nhân do công tác kiểm soát luồng xanh chưa tốt.
Không phủ nhận, luồng xanh đã giúp đảm bảo cho vận tải hàng hóa thông suốt.
Trong mùa dịch, giúp các chuỗi cung ứng thực phẩm và chuỗi sản xuất trong nước không bị đứt gãy.
Tuy nhiên, những sai phạm trong đội ngũ tài xế luồng xanh bị phát hiện.
Trong thời gian gần đây là rất đáng lo ngại.
Đã 38 ngày không có ca mắc COVID-19 trong cộng đồng.
Giao thương tại tỉnh Quảng Ninh vẫn sôi động.
Bài viết trên báo Lao động số ra ngày hôm nay.
Tính đến ngày 3 tháng 8, Quảng Ninh đã trải qua 38 ngày không xuất hiện ca COVID-19 trong cộng đồng.
Dù các hoạt động giao thương trên biển, biên giới vẫn tiếp tục sôi động.
Chính quyền và các lực lượng chức năng hai nước luôn phối hợp chặt chẽ với nhau trong công tác phòng chống dịch.
Thành phố đã lập hàng chục chốt kiểm soát dọc tuyến biên giới.
Hoạt động 24 trên 24 cùng với hệ thống camera theo dõi.
Kể từ khi dịch Covid-19 bùng phát.
Ngành y tế Quảng Ninh đã liên tục đào tạo cho khoảng 7.000 nhân viên y tế.
Cả công lập và tư nhân.
Về cơ bản, tất cả đã trải qua nhiều trận đánh lớn nhỏ nên đã có nhiều kinh nghiệm.
Mặc dù đã trải qua gần 40 ngày không xuất hiện ca mắc mới trong cộng đồng.
Nhưng Quảng Ninh vẫn đang tiếp tục siết chặt các biện pháp phòng chống dịch để bảo vệ thành quả.
Thưa quý vị, quan tâm đến người lao động.
Nhất là những người ngoại tỉnh không thể về quê trong bối cảnh dịch bệnh.
Là một trong những giải pháp quan trọng để có thể kiểm soát được dịch bệnh hiện nay.
Kêu gọi bà con yên tâm ở lại.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh và tỉnh Bình Dương khẳng định.
Sẽ tạo mọi điều kiện để hỗ trợ người lao động ngoại tỉnh.
Ổn định cuộc sống trong thời gian ở lại do dịch bệnh. Phản ánh trên báo Pháp luật.
Phó Chủ tịch UBND tp Hcm cho biết.
Trong tình hình hiện nay, thành phố rất cố gắng, nỗ lực và tạo điều kiện.
Cho người dân các địa phương lưu trú tại thành phố Hồ Chí Minh có được sự hỗ trợ.
Để duy trì cuộc sống và sức khỏe.
Vì vậy, mong người dân không tự ý di chuyển về quê mà phải có tổ chức.
Bởi theo quy định hiện nay, các địa phương đang thực hiện chỉ thị 16.
Thì người dân không được di chuyển tự phát.
Tỉnh Bình Dương cũng đã có văn bản yêu cầu người dân ở đâu ở yên đó.
Lãnh đạo các địa phương vận dụng các chính sách hỗ trợ giảm tiền trọ.
Tiền điện, tiền nước đối với các công nhân khó khăn tại các khu công nghiệp.
tỉnh bình dương cũng đã có văn bản yêu cầu người dân ở đâu ở yên đó

tỉnh bình dương cũng đã có văn bản yêu cầu người dân ở đâu ở yên đó

tỉnh bình dương cũng đã có văn bản yêu cầu người dân ở đâu ở yên đó lãnh đạo các chính sách hỗ trợ giảm tiền